Mà chúng tôi nhận được, cơ sở này chưa được cấp phép để tiến hành các ca phẫu thuật thẩm mỹ.
Trong đó có phẫu thuật nâng mũi.
Thông tin này xin được chuyển đến Sở Y tế Hà Nội để kiểm tra, làm rõ, tránh những hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Còn ngay sau đây là hai cơ sở khác, dù được quảng cáo rầm rộ trên Facebook.
Nhưng khi phóng viên tiếp cận thì cơ sở lại khác xa so với quảng cáo.
Địa chỉ quảng cáo trên Facebook, nhưng khi tìm đến lại là một cửa hàng quần áo và một siêu thị.